Lúc này, phòng giao dịch đang chuẩn bị nghỉ trưa, không có khách hàng, chỉ có hai nhân viên.
Công an tỉnh Hòa Bình đã áp dụng đồng bộ các biện pháp đấu tranh, tập trung rà soát và sàng lọc đồng bộ ba nhóm đối tượng.
Thứ nhất, nhóm đã có tiền án tiền sự, đối tượng nghiện ma túy nợ nần có tài sản bất minh trên địa bàn trong thời gian gần đây.
Thứ hai, nhóm đối tượng thường xuyên đến giao dịch tại ngân hàng, vay vốn ở ngân hàng.
Thứ ba, những đối tượng lưu động ở những địa bàn khác nhưng thường xuyên qua lại địa bàn hoặc trước đây có đến địa bàn để làm việc.
Với tinh thần và quyết tâm phá án ở mức cao nhất, ngay trong ngày đầu làm việc, nhiều tổ công tác đã thu được những thông tin rất có giá trị.
Tổ ra soát camera đã không bỏ sót bất kỳ một mắt ca nào.
Từ những hộ dân xung quanh khu vực hiện trường.
Từ đó theo dõi đối tượng, các trinh sát đã ra rộng cả khu vực đường Hồ Chí Minh.
Sau quá trình thu thập, tổng hợp, phân tích các video thu được, cơ quan điều tra đã vẽ được hồ sơ hướng vào và hướng ra của đối tượng.
Sau nhiều giờ nỗ lực, các trinh sát đã được quần chúng nhân dân cung cấp thông tin vô cùng quan trọng.
Vào thời điểm trước khi vụ án xảy ra vài ngày, có một người đàn ông lạ mặt đã đến chơi và ở lại nhà anh Đỗ Việt Dũng, công an trên địa bàn thị trấn Vụ Bản.
Điểm đặc biệt hơn nữa là theo quần chúng nhân dân cung cấp, anh Dũng có một chiếc xe quay màu đỏ, có một số đặc điểm tương đồng với những chiếc xe của đối tượng khả nghi.
Để chứng thực về nguồn thông tin này, một số trinh sát đã trực tiếp mục sở thị chiếc xe mà anh Dũng đang sở hữu.
Kết quả, sau khi tiếp cận, các trinh sát nhận định xe của anh Dũng trùng khớp đến 95% với chiếc xe gây án.
Như vậy, cùng một lúc có hai luồng thông tin cùng trộn lại với cái tên Đỗ Việt Dũng, ban chuyên án quyết định thực hiện một bước đột phá, triệu tập anh Đỗ Việt Dũng lên làm việc với cơ quan điều tra.
Anh Dũng là đi xe máy lên thị trấn Vụ Bản, là vào trụ sở thị trấn để gặp chúng tôi.
Khi vào gặp thì chúng tôi đã phát hiện ngay là xe này là xe đặc điểm rất là dễ nhận, các vết xước rất trùng với cái đặc điểm của cam chúng tôi thu được.
Thì xác định ngay đây là mối quan hệ ít nhất là không là anh Dũng gây án thì cũng là mối quan hệ của anh kia, thì anh đến ở nhà anh Dũng.
Tại cơ quan điều tra, anh Đỗ Việt Dũng cung cấp thông tin, từ tầm giữa tháng 10 năm 2020 có một người đàn ông tên là Phạm Văn Sĩ, là bạn cùng làm nhôm kính với anh trước kia, 43 tuổi, quê ở xã Khoan Dụ, huyện Lạc Thủy, có đến nhà chơi.
Trong thời gian từ ngày 26 đến 29 tháng 10, Phạm Văn Sĩ có mượn xe của anh, nhưng đi đâu làm gì thì anh Dũng không nắm được.
Bám vào thông tin này, ban chuyên án cử cán bộ xác minh mọi hoạt động của anh Đỗ Việt Dũng trước, trong và sau thời điểm xảy ra vụ cướp.
Kết quả xác định, anh Dũng có đầy đủ chứng cứ ngoại phạm.
Nhiều người làm chứng anh Dũng có mặt ở nhà trong thời gian xảy ra vụ việc tại ngân hàng Agribank chi nhánh Vũ Bình.
Kết hợp với những tài liệu chứng cứ khác thu thập được, cơ quan điều tra đã hoàn toàn loại anh Đỗ Việt Dũng ra khỏi diện nghi vấn.
Mọi hướng điều tra lúc này tập trung vào đối tượng Phạm Văn Sĩ.
Ban chuyên án đã họp và ngay lập tức thành lập một tổ công tác đặc biệt để nhanh chóng xác minh, truy bắt đối tượng Sĩ.

mọi hướng điều tra lúc này tập trung vào đối tượng sĩ
Mặc dù không thấy Sĩ xuất hiện trở lại, nhưng các mũi trinh sát cũng nắm được nguồn tin, đó là sau khi về thăm vợ, Sĩ đã lên đường đi Nam Định để đến nhà bố của hắn.
Thế nhưng lần theo đối tượng vào Nam Định và sau đó vào tận Thanh Hóa, đối tượng Sĩ đã mất dấu.
Lúc này, tất cả mối quan hệ liên quan đến Sĩ đều có được nhưng không xác định đối tượng hiện trú ẩn ở đâu.
Có lẽ trong quá trình điều tra khám phá, lần tìm dấu vết đối tượng trong chuyên án này, đây là khoảng lặng trầm lắng nhất.
Ban chuyên án lại tiếp tục động viên tinh thần cán bộ.
Chỉ cần một nguồn tin dù là mong manh là lập tức có một tổ công tác lên đường truy vết đối tượng.
Không phụ sự kiên trì của lực lượng điều tra, đến ngày 2 tháng 11 năm 2020, ban chuyên án đã nhận được thông tin Phạm Văn Sĩ hiện đang lẩn trốn tại Hà Nội. Ngay lập tức, Công an tỉnh.
ban chuyên án lại tiếp tục động viên tinh thần cán bộ